Thưa quý vị, ba cơn bão liên tiếp đổ bộ vào nước ta từ ngày 6 tháng 10 cho tới nay.
Đã gây thiệt hại nặng nề cho các tỉnh miền Trung.
Hệ thống giao thông bị chia cắt, liên lạc hết sức khó khăn.
Việc thông đường phục vụ nhiệm vụ tìm kiếm người mất tích.
Và vận chuyển hàng cứu trợ cho người dân đang hết sức cấp thiết.
Sau đợt mưa lũ liên tục, nhiều con đường ở miền Trung bị ảnh hưởng nghiêm trọng.
Hệ thống đường bộ từ các tuyến quốc lộ đến các đường nhánh đều xuất hiện tình trạng đứt gãy.
Tuyến quốc lộ 1 và đường sắt đã thông nhưng đường Hồ Chí Minh vẫn còn tình trạng ngập lụt.
Một số tuyến ngang bị sạt lở.
Bộ Giao thông Vận tải đã ứng từ quỹ dự phòng 350 tỷ để khắc phục bước 1 cho xe lưu thông. Khôi phục bước 1 tức là cho xe lưu thông được, ít nhất là đảm bảo lưu thông theo một vệt. Thế rồi là sau đó sẽ khắc phục tiếp. Đường sắt thì.
Có 5 cây số giờ. Thế và chúng tôi sẽ cố có kế hoạch là sẽ nâng dần cái tốc độ cho đường sắt.
Cục Cứu hộ Cứu nạn Bộ Quốc phòng cũng đã tăng cường các lực lượng phối hợp cùng các đơn vị địa phương.
Dồn sức tìm kiếm người mất tích, khắc phục sạt lở và thông đường từ rào Trăng 4 đến rào Trăng 3.
Vừa tìm kiếm người mất tích trong Rào Trăng Ba, vừa đồng thời mở thông đường từ Rào Trăng 4 lên Rào Trăng Ba.
Với cái quyết liệt, quyết tâm cao nhất hoàn tất việc như vậy là thông đường từ rào Trăng 4 vào Trăng 3.
Để đưa tiếp lực lượng và phương tiện vào tăng cường thêm để khẩn trương tìm kiếm số người còn mất tích.
Ước tính đến thời điểm hiện tại, thiệt hại do bão đến hệ thống hạ tầng giao thông khoảng hơn 1.200 tỷ đồng.
Việc cấp thiết khôi phục hệ thống giao thông sau thiên tai phục vụ cứu hộ, hỗ trợ người dân bị thiệt hại.
Có ý nghĩa vô cùng quan trọng.
Nhất là trong thời điểm này, miền Trung còn phải chủ động đối phó với cơn bão số 8 đang tiếp tục đến gần.
Cùng với việc khắc phục giao thông đi lại cho những tỉnh miền.
Trung bị mưa lũ, thì bên cạnh đó nhiều người dân và cả những mạnh thường quân trên khắp cả nước.
Cũng đang chung tay chuẩn bị cho những chuyến hàng cứu trợ với đầy đủ các nhu yếu phẩm để ủng hộ đồng bào nơi đây.
Ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân.
Mấy ngày nay, bà con nhân dân hai huyện Quốc Oai và Chương Mỹ, thành phố Hà Nội.
Cùng các nhà hảo tâm, các mạnh thường quân khắp nơi đã chung tay chuẩn bị các nhu yếu phẩm cần thiết.
Để chuẩn bị cho chuyến hàng cứu trợ đến với đồng bào miền Trung bị lũ lụt.
Người dân ở tất cả các miền Nam Bắc đều hướng vào miền Trung để ta động viên đồng bào miền Trung.
Để làm sao tức là bà con có ổn định về tư tưởng để tức là khôi phục lại cái mất mát.
Tổng cho chuyến đi thiện nguyện này của chúng tôi ước tính khoảng là 700 triệu.
Bao gồm có 6.000 chiếc bánh chưng và 3.000 áo phao cùng với 500 chiếc chăn mới.
Nhiều các nhu yếu phẩm khác.
Ngoài ra có tiền mặt để gửi tặng cho những bà con tùy vào từng gia đình, có thể là 5 triệu, 10 triệu.
Tình hình thời tiết vẫn còn diễn biến phức tạp.
Theo dự báo, cơn bão số 8 sẽ ảnh hưởng không nhỏ đến miền Trung.
Nhưng bà con nơi đây vẫn rất sẵn lòng chuẩn bị cho chuyến cứu trợ lần thứ hai, thứ ba tiếp theo.
Chúng tôi cũng nghĩ là mình cố gắng đóng góp chung lưng chung sức.
Để làm sao động viên được các bạn cùng.
Trong đất nước mình được qua cái cơn hoạn nạn.
Chuyến đầu tiên thì chúng tôi đi vào Hà Tĩnh và Quảng Bình, Quảng Trị.
Và chuyến thứ hai chúng tôi có dự kiến đi vào Huế.
Giữa những thiệt hại mất mát của miền Trung thì những nghĩa cử cao đẹp đã sưởi ấm lòng người trong cơn lũ bão.
Thắp sáng lên biết bao niềm tin cho người dân và ước mơ của trẻ em vùng lũ.
Đó không chỉ là tấm lòng sẻ chia giữa người với người.
Mà còn là hai tiếng đồng bào thiêng liêng.
Thắm đượm biết bao nghĩa tình.